Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh yêu cầu phải tiếp tục đổi mới công nghệ, đa dạng hóa chuỗi cung ứng, không phụ thuộc vào một thị trường nhất định, kết hợp chặt chẽ hiệu quả giữa công nghiệp với nông nghiệp, công nghiệp hóa nông nghiệp, kết nối các chuỗi giá trị, phát triển kinh tế tuần hoàn, kinh tế số, thích ứng biến đổi khí hậu, giảm phát thải khí metan trong nông nghiệp.
Liên quan đến tình trạng phân lô bán nền đối với đất nông nghiệp, đất quy hoạch, trồng cây lâu năm, tập trung ở các tỉnh có tốc độ đô thị hóa nhanh, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ trực tiếp chỉ đạo các cấp các ngành thường xuyên cập nhật thủ đoạn của các nhóm xã hội đen, giang hồ liên kết với nhau, vẽ ra các dự án ma để lừa đảo người dân, chỉ đạo công an các địa phương tham mưu cho chính quyền các cấp giải quyết ngay từ đầu, từ sớm từ xa, hạn chế tập trung đông người.
Chính sách cho người dân vay vốn phát triển sản xuất, Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các ngân hàng phối hợp với chính quyền địa phương trong việc thẩm định các hồ sơ vay vốn tín chấp. Các hộ nông dân cũng phải có dự án rõ ràng, khả thi, hiệu quả thì ngân hàng sẽ chia sẻ nhiều hơn. Thủ tướng cho rằng việc chống tín dụng đen phải có sự vào cuộc của các cấp chính quyền, người dân và cơ quan chức năng. Bộ Công an phối hợp với Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu việc sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để hỗ trợ thẩm định hồ sơ vay vốn, đánh giá các thông tin cơ bản của người vay, giúp người dân có thể vay.
Vốn ngân hàng thuận tiện hơn, hạn chế tín dụng đen. Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân. Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Cục Tổ chức Cán bộ đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động Trung tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an. Công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an điều động Thiếu tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy, Hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tặng hoa chúc mừng Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an lựa chọn tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục cố gắng phấn đấu, vượt mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Học viện Chính trị Công an Nhân dân giúp đỡ, tạo điều kiện để giúp đồng chí Phan Xuân Tuy sớm ổn định công việc, phát huy được năng lực, kinh nghiệm, cùng tập thể Đảng ủy, Ban Giám đốc Học viện đoàn kết, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân và Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Xuân Tuy xin hứa sẽ tiếp tục phát huy năng lực để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đoàn thanh niên cụm thi đua số 3 Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị sơ kết một năm phong trào thanh niên công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn năm 2020-2022.
Đoàn thanh niên cụm thi đua số 3 Bộ Công an gồm công an 8 tỉnh Bắc Giang, Bắc Kạn, Thái.
Nguyên, Hòa Bình, Tuyên Quang, Quảng Ninh, Phú Thọ, Yên Bái do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Bắc Giang là đơn vị cụm trưởng.
Giai đoạn 2020-2022 với khẩu hiệu hành động tuổi trẻ cụm thi đua số 3 học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, xung kích sáng tạo, tình nguyện vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc nhân dân.
Đoàn viên thanh niên công an các tỉnh đã duy trì và thực hiện có hiệu quả hơn 900 công trình phần việc thanh niên, xung kích tình nguyện trên các mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, phòng chống dịch COVID-19, công tác làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như công tác cấp căn cước công dân gắn chip điện tử, đóng góp hơn 3.500 ý tưởng sáng tạo, sáng kiến vào Ngân hàng Ý tưởng sáng tạo Việt Nam.
Trong hoạt động tình nguyện, đoàn viên thanh niên các tỉnh đã tổ chức hơn 200 chương trình tình nguyện tại địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn với tổng giá trị quà tặng công trình gần 10 tỷ đồng.
Dịp này có 7 tập thể và 15 cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy được nhận giấy khen giai đoạn.
2020-2022. Hiện nay mỗi ngày, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận từ 150 đến 200 hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông. Con
Số này sẽ giảm đi rất nhiều khi từ ngày 1 tháng 6 tới đây, quy trình tiếp nhận, giải quyết và cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân sẽ được thực hiện qua mạng.
Từ ngày 1 tháng 6, khi Bộ Công an thực hiện dịch vụ công mức độ 4 trong công tác cấp hộ chiếu phổ thông, người dân chỉ cần ngồi tại nhà có thể thực hiện toàn bộ quy trình, thủ tục theo quy định qua mạng.
Kết quả cũng sẽ được gửi về địa chỉ người đăng ký qua dịch vụ biêu điện.
Từ trước đó, tại trụ sở Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa, người dân đến làm các thủ tục xuất nhập cảnh sẽ được hướng dẫn thực hiện cách đăng ký, đăng nhập, khai báo trên cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công an theo quy trình dịch vụ công mức độ 4.
Tôi thấy hiện tại thì đang rất là tiện lợi bởi vì dịch như thế này mà đi đến cơ quan cũng như phải chờ đợi thì rất là mất thời gian.
Thứ nhất. Cái thứ hai, nếu mà có thể làm online trực tiếp tại nhà thì rất là tốt.
Vừa tiện lợi thời gian, bảo vệ sức khỏe cũng như là có thể sắp xếp được rất là nhiều công việc.
Người dân không phải trực tiếp đến cơ quan xuất nhập cảnh để làm thủ tục mà có thể sử dụng thủ tục cái dịch vụ này ở mọi lúc mọi nơi.
Bằng các thiết bị mà có kết nối internet là có thể đăng nhập và sử dụng dịch vụ.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là cái thuận lợi là cái tiết kiệm được cái thời gian và chi phí đi lại cho người dân.
Thứ ba nữa là đáp ứng được cái yêu cầu về cải cách.
Thủ tục hành chính của Chính phủ, của Bộ Công an đề ra.
Thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công trực tuyến nhằm thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Để chuẩn bị cho việc này, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa tập trung thực hiện đồng bộ nhiều nhiệm vụ.
Chuẩn bị tốt nhất các điều kiện về cơ sở vật chất, lực lượng cán bộ nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu của nhân dân, doanh nghiệp cũng như du khách quốc tế khi đến Việt Nam.
Đơn vị cũng đã trang bị đầy đủ máy móc, thiết bị, đường truyền.
Để mà đáp ứng cái yêu cầu công tác. Đơn vị cũng đã bố trí cán bộ chiến sĩ có năng lực, có trình độ và có kinh nghiệm.
Rồi tổ chức tập huấn cho cán bộ chiến sĩ biết, nắm được cái quy trình trực ở cái đường dây nóng.
Kịp thời giải đáp thắc mắc cho người dân.
Đơn vị thông qua cái việc tiếp công dân hàng ngày.
Thì cũng lồng ghép tuyên truyền cho người dân biết những cái tiện ích của cái dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cấp hộ chiếu phổ thông.
Tổ chức niêm yết công khai tại trụ sở và đưa lên cái trang fanpage của đơn vị những cái quy trình.
Các điều kiện, các bước để thực hiện thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử trong nước.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh thì đến giờ phút này thì cũng đã chuẩn bị hoàn tất tất cả các khâu.
Các cái bước chuẩn bị để mà đến ngày 1 tháng 6 thì chính thức thực hiện cái dịch vụ công cấp hộ chiếu phổ thông.
Không gắn chip điện tử trong nước cho công dân.
Theo cơ quan quản lý xuất nhập cảnh, để sử dụng được dịch vụ cấp hộ chiếu phổ thông trực tuyến.
Công dân phải có căn cước công dân gắn chip hoặc căn cước công dân 12 số còn giá trị.
Có tài khoản hợp lệ trên cổng dịch vụ công chính phủ, có khả năng thanh toán lệ phí trực tuyến qua hệ thống thanh toán của chính phủ.
Trường hợp công dân không đủ điều kiện sử dụng dịch vụ công mức độ 4 hoặc có nhu cầu nộp hồ sơ trực tiếp.
Thì vẫn có thể đến phòng quản lý xuất nhập cảnh làm các thủ tục theo quy trình đăng ký, tiếp nhận, xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu hiện hành.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Ngày 25 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Với nhiều nội dung thông tin phong phú, có giá trị sâu sắc về lý luận và thực tiễn.
Hội thảo khoa học đã góp phần khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và của Bộ Công an đối với quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vai trò, vị trí và những đóng góp to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Những nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đối với những nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng cảnh sát nhân dân cần tập trung thực hiện.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, việc tiếp tục chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước về các chủ trương.
Biện pháp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, sức mạnh của toàn dân.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Phát động các phong trào toàn dân tham gia phòng chống tội phạm.
Nhấn mạnh một số nội dung công tác trọng tâm tháng 6, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tổ chức tấn công trấn áp tội phạm.
Tập trung thực hiện mục tiêu kéo giảm 5% tội phạm, đồng thời triển khai cao điểm tấn công tội phạm mua bán người trên toàn quốc.
Tập trung đấu tranh với tội phạm buôn lậu, gian lận thương mại, tội phạm lợi dụng dịch bệnh.
Và các chính sách phục hồi kinh tế xã hội để đầu cơ trục lợi.
Về thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu phấn đấu hoàn thành cung cấp 227 dịch vụ công mức độ.
3, 4 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, trong đó có 11 dịch vụ công thiết yếu thuộc trách nhiệm của lực lượng công an cung cấp.
Phát biểu tại hội thảo nhận diện những thuận lợi, khó khăn, vướng mắc, nguy cơ về pháp lý trong thực tiễn triển khai công tác ghi âm.
Hoặc ghi hình có âm thanh trong hỏi cung bị can.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Khẳng định việc ghi âm ghi hình có âm thanh trong hoạt động tố tụng hình sự góp phần quan trọng trong phòng chống tội phạm.
Đảm bảo minh bạch, công khai, hạn chế oan sai và kịp thời giải quyết khiếu nại tố cáo.
Cần tiếp tục giải quyết những khó khăn vướng mắc, làm rõ một số vấn đề quan trọng như công tác số hóa hồ sơ, tài liệu.
Tiêu chuẩn trong ghi âm ghi hình có âm thanh thế nào, lưu trữ ra sao để đảm bảo đúng pháp luật, không hỏng, lộ lọt tài liệu trong quá trình lưu trữ.
Cùng với đó, công tác bố trí con người, mô hình tổ chức, biên chế cần được triển khai như thế nào nhằm đạt hiệu quả cao trong quá trình thực hiện?
Kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Tuyên Quang, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an tỉnh tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ chỉ tiêu công tác được giao.
Quán triệt triển khai thực hiện tốt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động tham mưu giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến tổng kết một năm thực hiện cao điểm về tuyên truyền kiểm tra về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh và triển khai các biện pháp phòng ngừa ngăn chặn cháy lớn.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh việc tiếp tục đổi mới về tư duy, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy.
Phải xác định người dân là trung tâm, chủ thể, vừa là mục tiêu, động lực, nguồn lực trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vì vậy, phải có tầm nhìn chiến lược, tư duy đột phá, đổi mới sáng tạo về phương thức tổ chức và hoạt động trong công tác phòng cháy chữa cháy.